nhờ có mưa mà đợt nắng nóng kéo dài tại miền trung trong suốt từ đầu tháng cũng đã chấm dứt
Vâng, tuy nhiên thì vùng mưa dịch chuyển xuống thì cũng đưa ra những cảnh báo là sẽ có những điểm mưa to.
Cần đề phòng với sạt lở đất khu vực đồi núi, ngập úng vùng trũng thấp.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì mưa rông gia tăng về chiều.
Có thể sẽ xuất hiện nhiều điểm mưa to, đề phòng với rông sét và gió giật mạnh.
Vâng, đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý của An ninh ngày mới thứ ba ngày 29 tháng 8.